Tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương đã tổ chức lễ phát động cuộc thi trắc nghiệm.
Tìm hiểu 90 năm lịch sử vẻ vang của Đảng Cộng sản Việt Nam trên mạng VCNet.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng.
Đồng chí Nguyễn Thanh Bình, Phó trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Trần Quốc Cường, Phó trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Cùng các đồng chí lãnh đạo đại diện các bộ ban ngành liên quan.
Cuộc thi tìm hiểu 90 năm lịch sử vẻ vang của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Nhằm góp phần tuyên truyền giáo dục truyền thống cách mạng cho toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta.
Nhất là thế hệ trẻ, về lịch sử vẻ vang 90 năm thành lập Đảng Cộng sản.
Cuộc thi được tiến hành hàng tuần theo hình thức trắc nghiệm.
Bắt đầu từ ngày 26 tháng 8 đến hết ngày 30 tháng mười hai.
Mỗi tuần có 4 giải thưởng với giải nhất trị giá 5 triệu đồng.
Giao diện chính thức của cuộc thi được bố trí trên mạng xã hội VCNet.
Ngoài ra, người tham dự có thể đăng ký thi trên các trang báo mạng điện tử của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Báo Nhân dân điện tử, tạp chí Tuyên giáo điện tử.
Kết quả thi trắc nghiệm mỗi tuần sẽ được công bố cập nhật trên trang mạng xã hội VCNet.